Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, cá tra là một trong hai mặt hàng xuất khẩu chủ lực của thủy sản Việt Nam.
Tuy nhiên, xuất khẩu mặt hàng này trong năm 2019 có nhiều biến động về thị trường, khiến cho mục tiêu xuất khẩu 2,4 tỷ đô la Mỹ của năm nay khó đạt được.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, tính đến hết tháng 8 năm 2019, tổng giá trị xuất khẩu cá tra đạt 1,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,7% so với cùng kỳ năm trước.
Như vậy, đã 6 tháng liên tiếp kể từ tháng 3 năm 2019, giá trị xuất khẩu cá tra giảm sút, trong đó tại một số thị trường xuất khẩu lớn như Mỹ giảm mạnh.
Nếu trước đây, thị trường Hoa Kỳ được xếp hàng đầu trong việc nhập khẩu cá tra của Việt Nam, thì 9 tháng của năm 2019, kim ngạch xuất khẩu cá tra vào thị trường này giảm đến 40%, đạt 221 triệu đô la Mỹ.
Với mức thuế chống bán phá giá cao, thị trường Mỹ sẽ chỉ còn một vài công ty xuất khẩu cá tra Việt Nam có thể thâm nhập.
Những rủi ro về thuế vẫn là rào cản khiến cho tất cả các.
Doanh nghiệp này cũng phải chủ động mở rộng sang các thị trường khác.